Đã ghi lại được hình ảnh một tài xế xe ô tô lạng lách rồi vượt lên trên xe tải.
Bất ngờ lại gặp xe đi ngược chiều.
May mắn xe đã phanh kịp thời nên không xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Nhiều người xem xong đoạn clip đã thở phào nhẹ nhõm vì tai nạn chỉ cách trong gang tấc.
Rõ ràng, đây là hồi chuông cảnh báo cho những ai lái xe vượt ẩu, lạng lách, chạy tốc độ cao.
Nhất là trong trời mưa, đường trơn trượt.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất vừa thông báo kế hoạch phục vụ hành khách dịp cao điểm Tết Nguyên đán 2020.
Theo đó, cảng khai thác tổng cộng 86 vị trí đỗ thương mại ngày và đêm, tăng 14 vị trí đỗ so với Tết năm ngoái.
Cùng với đó là bổ sung gấp đôi lượng ghế chờ.
Dịp Tết này, cảng dự kiến đón khoảng trên 3,7 triệu lượt.
Ngày cao điểm trước Tết là ngày 22 tháng 1 tới sẽ có khoảng 965 lượt.
Chuyến bay cất hạ cánh.
Cao điểm sau Tết là ngày 30 tháng 1 tới với khoảng 954 lượt cất hạ cánh.
So với Tết năm ngoái, số lượt cất hạ cánh tăng lên 56 lượt, tăng kỷ lục từ trước đến nay.
Thưa quý vị và các bạn, tỉnh Thừa Thiên Huế đang xây dựng bộ tiêu chí văn hóa cho những người đạp xích lô.
Đồng thời cải tạo, làm đẹp hơn mẫu xe xích lô, huy động người đạp xe xích lô vào sinh hoạt trong các nghiệp đoàn được mua bảo hiểm y tế.
Tất cả đều mong muốn người đạp xích lô có một vị trí tốt hơn để đảm nhiệm vai trò là đại sứ, là sứ giả của thành phố Huế, di sản trong tương lai.
Xích lô Huế là một nét đẹp của du lịch Huế.
Mặc dù hình ảnh xích lô Huế đã được cải thiện rất nhiều trong những năm gần đây.
Nhưng vẫn còn cảnh xích lô tranh giành khách, đứng ngồi nhếch nhác tại các điểm di tích, giao lộ.
Vi phạm an toàn giao thông, thậm chí có cả cảnh say xỉn, đòi giá cao.
Chính quyền địa phương đã nhìn thấy thực trạng này.
Và nhiều lần kêu gọi những người đạp xích lô thay đổi để phù hợp với cuộc sống và môi trường mới.
Cái anh tài xế xích lô phải có một cái ứng xử văn hóa tốt trong cách chào hỏi, giao tiếp.
Rồi sau đó mình có thể giới thiệu những anh nào mà có ví dụ có cái kiến thức rộng rãi thì.
Có thể người ta giới thiệu nhiều hơn cho khách du lịch về những cái địa điểm.
Về những cái văn hóa của người Huế đó, để gây ấn tượng thêm cho người ta để.
Lượng khách đến Huế rất nhiều, được nhiều.
Và bọn tôi cũng có công ăn việc làm.
Tổ chức gặp mặt chúc Tết những người đạp xích lô.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã nghe nhiều ý kiến đóng góp cho đề án xây dựng văn hóa xích lô Huế.
Trong đó có nhiều gợi ý làm thế nào để người đạp xích lô được đóng bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội. Làm thế nào để họ có thu nhập xứng đáng với sức lao động bỏ ra?
Và quan trọng nhất là làm thế nào để nâng cao trình độ văn hóa giao tiếp.
Ứng xử, lịch sự cho người đạp xích lô để họ đảm nhận được vai trò sứ giả của thành phố di sản.
Trong khi nhiều địa phương khác đang tính đến việc xóa bỏ xích lô thì Huế chưa đặt ra vấn đề này.
Huế sẽ khống chế số lượng xích lô du lịch như hiện có.
Và đang mong muốn đề ra một giải pháp toàn diện để quản lý con người.
Phương tiện. Bên cạnh đó sẽ phổ cập kiến thức văn hóa lịch sử phù hợp với từng nhóm trình độ.
Với quyết tâm xích lô sẽ trở thành một sản phẩm văn hóa du lịch.
Mà ở đó, hình ảnh chiếc xích lô, người đạp xích lô có một vị trí khác đẹp hơn.
Sang trọng hơn trong lòng du khách và bạn bè quốc tế khi đến Huế.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây thì chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào 6 giờ sáng ngày mai trên truyền hình Nhân dân.